Tại Quảng Ngãi, mưa lớn trong 2 ngày qua cùng với lưu lượng xả lũ ở các hồ chứa thủy điện cao đã làm cho mực nước các sông và vùng hạ du bị ngập nặng.
Nước lũ chia cắt nhiều địa phương, vùng dân cư, hàng nghìn nhà dân ở Quảng Ngãi chìm trong nước lũ, đe dọa đến tính mạng của người dân.
Và tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương di rời cứu hộ nhân dân vùng lũ.
Tại thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, chiều nay nước lũ liên tục dâng cao, nhiều vùng trũng ven sông Vệ như Nghĩa Mỹ, Nghĩa Phương, Nghĩa Hiệp, mực nước cao từ 2 đến 3 mét.
Nước dâng cao nhanh, chia cắt, cô lập xã, làm ngập chìm 760 nhà dân.
Huyện Tư Nghĩa đã di rời khẩn cấp gần 350 hộ dân đến nơi an toàn. Hiện hơn 400 hộ dân vẫn đang tiếp tục di chuyển lên vùng cao tránh lũ.
Tình hình ngập nặng diễn ra trên diện rộng tại Quảng Ngãi, nặng nhất tại các huyện Nghĩa Hành, Mộ Đức, Đức Phổ, Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi.
Tính đến chiều nay, có 13.400 nhà dân bị ngập sâu từ 1 đến 1,5 mét. Nhiều tuyến đường giao thông liên xã, liên thôn cũng bị sạt lở hoặc bị ngập sâu, cô lập hoàn toàn.
Trong ngày hôm nay, các địa phương di rời, sơ tán khẩn cấp 2.000 hộ dân nằm trong vùng ngập sâu, sạt lở đến nơi an toàn.

Nguy cơ lũ nặng kéo dài. Ngoài việc chốt chặn các tuyến đường ngập sâu chảy xiết không cho người dân qua lại, hiện các địa phương trong tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục triển khai lực lượng tiếp cận các vùng bị cô lập để tiếp tế lương thực, nhu yếu phẩm cho dân.